Thông tin từ Công an huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội.
Đơn vị vừa triệt phá một đường dây tổ chức đánh bạc dưới hình thức chơi lô đề.
Và cho vay tín dụng đen lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn.
Và bước đầu đã xác định số đối tượng con bạc, con nợ lên tới hàng nghìn người.
Đây là cuốn sổ ghi nợ được bắt giữ cùng đường dây tín dụng đen do đối tượng Nguyễn Kim Tiến.
Sinh năm 1977, trú tại xã Thạch Hòa, huyện Thạch Thất cầm đầu.
Với số lượng con nợ lên đến hàng trăm, hàng nghìn người.
Nên để dễ tìm thông tin, quản lý và tra sổ nợ.
Các con nợ thậm chí còn được sắp xếp theo bảng chữ cái.
Người ít thì vài chục triệu, người nhiều thì hàng trăm.
Thậm chí là cả ô tô, sổ đỏ, sổ bảo hiểm và hàng loạt những tài sản giá trị lớn.
Đã được trao vào tay các đối tượng trong ổ nhóm này.
Chỉ vì lô đề cờ bạc, vay lãi suất cao.
Với mức lãi suất cắt cổ từ 50 đến 180% một năm.
Với lãi suất từ 50 cho đến 180%, còn cái bốc họ thì lãi suất thì rất cao.
Nếu cái lãi suất như thế thì làm sao mà có thể trả nợ được.
Và ổ nhóm này hoạt động trong mấy năm nay.
Nhưng mà nó gây bức xúc rất lớn trong quần chúng nhân dân.
Dẫn đến nhiều gia đình ly tán, nhiều gia đình phải nợ nần, con cái thì hư hỏng.
Đối với các con bạc thì thường đánh số lượng rất là lớn.
Cho nên là rất nhiều đối tượng con bạc là trong một thời gian nhất định là có thắng.
Có thắng và được trả rất sòng phẳng.
Còn nếu thua chỉ không.
Phải trả tất, cho nên là nó cũng rất là nó đánh vào lòng tham của con bạc.
Cũng rất là thuyết phục con bạc, cho nên là rất nhiều con bạc tham gia rất là thường xuyên và tích cực.
Nhưng mà cuối cùng theo thống kê lại thì tất cả con bạc không có đối tượng nào thắng cả.
Thua, đã thua thì càng muốn gỡ và càng gỡ thì càng đánh sâu.
Mà càng đánh sâu thì cuối cùng là không bao giờ thắng được.
Và từ các con bạc dần chuyển hóa thành các con nợ.
Vay với lãi suất cắt cổ để lại tiếp tục đánh bạc.
Và bằng chứng là hàng loạt tài sản giá trị cao được cầm cố.
Và con số bước đầu xác định được là hơn 60 tỷ.
Cùng với đó, đường dây này còn dùng các biện pháp để khống chế.
Buộc các con bạc phải đánh liên tục.
Cũng như tạo điều kiện ưu đãi cho người chơi.
Để họ không bao giờ có thể dứt ra.
Thì cho em chơi và thỏa thuận với em là.
Bây giờ là thôi chú đánh như thế thì cứ tầm khoảng.
Chú có báo vay tầm khoảng 30 triệu.
Thì em lại thanh toán cho anh một lần.
Hình thức thanh toán này có thể là anh cho em anh đến lấy.
Hoặc là em qua hàng trực tiếp nhà để thanh toán.
Khi được thì có thể là anh chuyển khoản thẳng trực tiếp vào tài khoản cho em.
Hầu như là họ giữ lại một phần.
Ví dụ như là em được khoảng tầm 8 triệu.
Thì họ chuyển khoản cho em khoảng 5 triệu hoặc là 7 triệu.
Để là cái tiền đó là bắt buộc là tối lại phải chờ.
Nhưng khi ta bỏ thì là rất khó bỏ.
Đấy, mình sóc cái tiền cũ.
Để trốn tránh sự kiểm soát của lực lượng chức năng.
Đường dây này đa phần chỉ nhận.
Tin nhắn của người chơi chứ không giao dịch ghi sổ trực tiếp.
Và mỗi công đoạn đều được phân chia nhiệm vụ rõ ràng.
Không được biết về các bước liên quan.
Nghĩa là công việc của em thì từ trước đến giờ là.
Em chỉ có đến 5 giờ em mở máy.
Xong rồi là 6 giờ 13 em tắt máy.
Và em sao chép cái tin nhắn đấy thì em gửi lại cho người ta rồi.
Thì đến khi người ta quay thưởng xong.
Thì em tính toán theo cái tin nhắn mà ở trong điện thoại có.
Thế còn đâu xong việc là thôi em cũng không để ý đến đâu ạ.
Lô đề cờ bạc cho vai lãi cắt cổ.
Để các con nợ lại tiếp tục.
Lô đề cờ bạc.
Rồi xiết nợ, xiết tài sản của người dân.
Vòng tròn khép kín của ổ nhóm này tạo ra.
Đã mang lại lợi nhuận trung bình mỗi ngày lên tới hơn 1 tỷ đồng.
Còn trái lại là những con bạc.
Thì lâm vào cảnh nợ nần chồng chất, gia đình ly tán.
Liên quan đến vụ cháy kho của công ty Rạng Đông.
Vào chiều qua, Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội.
Đã có thông tin chính thức về tình trạng môi trường sau vụ cháy.
Theo báo cáo vào sáng qua.
Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội.
Đã phối hợp với đoàn công tác của Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Tiến hành kiểm tra bên trong khu vực kho cháy.
Kết quả kiểm tra cho thấy.
Hóa chất Amagan phục vụ sản xuất bóng đèn huỳnh quang.
Đèn compact được chứa trong ba tủ lạnh.
Các tủ lạnh này còn nguyên vẹn.
Khu vực chứa ba tủ lạnh được phun nhiều bọt chữa cháy.
Không phát hiện thấy hiện tượng cháy.
Tại thời điểm kiểm tra.
Trung tâm Quan trắc Môi trường miền Bắc, Tổng cục Môi trường.
Vẫn tiếp tục lấy mẫu môi trường xung quanh khu vực công ty cổ phần bóng đèn.
Phích nước Rạng Đông và trong khu dân cư để đánh giá chất lượng môi trường.
Đáng chú ý, theo báo cáo nhanh này.
Kết quả kiểm tra nhanh ban đầu của Viện Sức khỏe Nghề nghiệp và Môi trường Bộ Y tế.
Đối với thông số thủy ngân lấy tại 5 vị trí.
Bao gồm mẫu đất tại vườn hoa nhà máy.
Mẫu đất tại rìa vườn hoa trung tâm.
Mẫu đất tại gốc cây sát đường nội bộ.
Và hai mẫu cho tại khu vực có đám cháy cho thấy.
Nồng độ thủy ngân tại các vị trí trên đều bằng 0 microgram trên mét khối.
Theo kết quả phân tích môi trường không khí xung quanh.
Của Trung tâm Quan trắc Tài nguyên và Môi trường Hà Nội tại 5 vị trí.
Bao gồm điểm giáp công ty bóng động lực.
Giáp khu dân cư ngõ 342 Khương Đình.
Điểm trước cửa số nhà 84 ngõ 342 Khương Đình.
Điểm giáp cổng chào tổ dân phố số 10, phường Hạ Đình.
Và điểm giáp khu vực thiết bị chiếu sáng sát khu vực xưởng xảy ra cháy.
Điểm giáp khu vực chăm sóc khách hàng, sát khu vực xưởng xảy ra cháy.
Về một số hóa chất độc hại trong không khí xung quanh cho thấy.
Các thông số đều nằm trong giới hạn cho phép.
Ngoài ra, theo kết quả quan trắc thu nhận được vào thời điểm xảy ra cháy.
Trạm quan trắc môi trường không khí tự động tại Minh Khai là trạm duy nhất.
Ghi nhận có nồng độ bụi PM10 và PM 2,5.
Khí CO và NOx tăng cao đột biến vào khoảng thời gian.
Từ 20 h ngày 28 tháng 8 đến 1 h ngày 29 tháng 8.
Cùng thời điểm đó, ngoài 9 trạm còn lại và tham khảo.
Trên các trạm cảm biến khác của một số tổ chức phi chính phủ.
Đặt giải rác trên toàn thành phố đều không ghi nhận được.
Dữ liệu bất thường nào vào thời điểm đó.
Báo cáo nhanh từ Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội cũng nêu rõ.
Trong thời gian tới cần tiếp tục rà soát, đánh giá toàn bộ khu vực tiếp xúc.
Giữa khu vực kho với hiện trạng đất tiếp xúc, quan trắc toàn bộ nước ngầm.
Trong vòng bán kính 500 m để đánh giá ảnh hưởng đến chất lượng nước ngầm.
Ngoài ra, để giải quyết sự cố môi trường, Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội.
Đã có văn bản hướng dẫn công ty cổ phần bóng đèn phích nước Rạng Đông.
Khẩn trương thực hiện một số biện pháp xử lý để đảm bảo an toàn.
Cách ly hoàn toàn các hóa chất độc hại còn sót lại và đưa vào khu vực có mái che.
Thực hiện rà soát, phân loại hóa chất phát sinh, đảm bảo quy định về quản lý.
Và an toàn hóa chất theo luật hóa chất.
Bên cạnh đó, trong thời gian tới, Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội sẽ tổ chức.
Mời các cơ quan chuyên môn của Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Các sở ngành và các chuyên gia họp để đánh giá về mức độ ô nhiễm môi trường.
Cũng như là đề xuất các biện pháp khắc phục nhằm bảo đảm sức khỏe cho người dân.
Sống trong phạm vi ảnh hưởng của đám cháy.
Và vừa rồi là những thông tin được cập nhật trong 24 giờ qua.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng đến với bản tin nhịp sống.

ủy ban nhân dân tp hcm vừa có thông báo kết luận của chủ tịch
Minh vừa có thông báo kết luận của.

Nguyễn Thành Phong về các kiến nghị của Tổng công ty cấp nước Sài Gòn.
Trách nhiệm hữu hạn một thành viên Savaco, trong đó có đề xuất tăng giá bán lẻ nước sinh hoạt.

Cho biết nước từ năm 2013 đến nay vẫn chưa được điều chỉnh.
Từ năm 2015, tình hình tài chính của tổng công ty bị ảnh hưởng khi triển khai thực hiện.
Các nghị quyết của Hội đồng Nhân dân thành phố về đảm bảo duy trì 100% tỷ lệ hộ dân.
Được sử dụng nước sạch và thực hiện nhiệm vụ an sinh xã hội.
Tổng công ty đã phải sử dụng tất cả các nguồn lực, đồng thời vay vốn thương mại.
Để đầu tư xây dựng phát triển mạng lưới cấp nước gắn với đồng hồ nước.
Nhằm hoàn thành nhiệm vụ chính trị của thành phố giao.
Tổng công ty cho hay hiện nay mua sỉ nước sạch của các nhà máy nước xã hội hóa.
Và chi phí này đều tăng qua các năm, chiếm tỷ trọng lớn trong tổng chi phí hoạt động.
Kinh doanh nước sạch chiếm 42.
Giai đoạn 2016-2018, chi phí mua sỉ nước sạch từ các nhà máy nước xã hội hóa.
Tăng bình quân 252 tỷ đồng một năm.
Ngoài ra, trong quá trình hoạt động làm ảnh hưởng đến tình hình tài chính của tổng công ty như.
Giá mua sỉ nước sạch hiện nay đều tăng theo định kỳ hàng năm.
Một số người dân còn sử dụng nước ngầm nên Sawaco chưa tiêu thụ hết lượng nước sản xuất.
Và mua sỉ của các nhà máy nước khác.
Trong khi đó, Sawaco đã phải giảm sản lượng của các nhà máy của tổng công ty.
Với giá thành thấp hơn giá mua sỉ của các nhà máy nước xã hội hóa.
Theo sản lượng và giá theo hợp đồng đã ký kết, do tất cả các hợp đồng đều bao tiêu sản lượng.
Trước các vấn đề trên, Sawaco kiến nghị Ủy ban Nhân dân thành phố chấp thuận nguyên tắc.
Việc điều chỉnh giá mua bán sỉ nước sạch phải gắn liền với việc điều chỉnh giá bán lẻ nước sạch cho người tiêu dùng. Khi giá bán lẻ được điều chỉnh thì.
Hai bên sẽ thương thảo mua bán sỉ nước sạch.
Trong dịp lễ 2 tháng 9, do nhu cầu đi lại của người dân tăng cao.
Bên cạnh việc đảm bảo an toàn giao thông về đường bộ.
Các lực lượng chức năng đã tăng cường phối hợp đảm bảo an toàn trên các tuyến đường thủy.
Đặc biệt là tại các bến đò, bến khách ngang sông, hạn chế thấp nhất những sự cố tai nạn đáng tiếc xảy ra.
Trên địa bàn tỉnh Đồng Nai có tuyến đường thủy rất lớn, rộng.
Giáp ranh với tỉnh Bình Dương và thành phố Hồ Chí Minh.
Với rất nhiều phương tiện đường thủy đi qua đây.
Bên cạnh đó, các địa phương trên địa bàn do đặc thù vùng sông nước.
Nên người dân đi lại qua sông bằng phương tiện đò là chính.
Và chính từ đây tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn giao thông.
Theo số liệu thống kê tại huyện Long Thành, Nhân Trạch, Vĩnh Cửu, Tân Phú, Định Quán và thành phố Biên Hòa.
Có đến 26 bến đò, bến khách ngang sông.
Mỗi ngày đưa đón hàng ngàn lượt khách và phương tiện qua lại.
Đặc biệt vào những ngày lễ Tết, số lượng khách tăng lên rất nhiều.
Riêng trong những ngày nghỉ lễ 2 tháng 9 này, từ ngày 31 tháng 8.
Khách sử dụng đò đã tăng khoảng 35 40% do người dân đi về quê, đi du lịch tăng cao.
Do đó, việc đảm bảo an toàn cho khách tại các bến đò, bến khách trong những ngày cao điểm được chú trọng tăng cường.
Trong dịp lễ 2 tháng 9 là phải xử lý những cái phương tiện bến khách ngang sông, bến đò ngang.
Không đảm bảo an toàn kỹ thuật thì không cho xuất bến cũng như là xử lý nghiêm.
Và nhắc nhở tuyên truyền.
Đối với hành khách đi đò phải mặc áo phao để đảm bảo an toàn giao thông đường thủy.
Thực tế tại những bến đò bến khách trung bình cứ 10 đến 15 phút đò rời bến.
Và chạy khoảng 15 đến 20 phút thì tới bờ bên kia nên đa phần người dân rất chủ quan.
Không chịu mặc áo phao vì vướng víu bất tiện.
Mặc dù trên các đò hiện nay đã có trang bị đầy đủ áo phao, dụng cụ nổi cầm tay.
Thực tế này rất nguy hiểm bởi không thể lường trước được những rủi ro có thể xảy ra với phương tiện.
Nhất là khi có sóng to gió lớn.
Trong đợt cao điểm lễ và cũng là thời điểm đang mùa mưa bão.
Lực lượng cảnh sát giao thông, thanh tra giao thông tỉnh Đồng Nai tăng cường thường xuyên kiểm tra nhắc nhở.
Tại các bến đò, bến khách ngang sông trên địa bàn và cho làm cam kết các trường hợp không tuân thủ quy định.
Đồng thời tuyên truyền hành khách mặc áo phao khi qua phà, không chở hàng hóa quá tải trọng.
Trang bị các phương tiện an toàn khi tham gia giao thông.
Rất là đi nhiều mà thấy trên chuyến đò, chuyến tàu của những người mà đi đưa khách qua đò thì cũng an toàn.
Lúc nào cũng chuẩn bị cho đầy đủ cho người được đi là an toàn trên đường sông. Cho nên tụi tôi đi cũng rất thích.
Mình thứ nhất là mình không có chở quá tải, đảm bảo đủ số khách quy định, không chở quá số khách quy định.
Và những trang thiết bị an toàn phao, phao tròn, áo phao và phao.

Nếu ai mà không mặc áo phao thì mình nhắc nhở người ta cầm phao tròn hoặc là ôm cái phao cục để đảm bảo an toàn.
Nhằm đảm bảo an toàn cho người dân đi lại trong dịp lễ, bên cạnh việc tăng cường công tác kiểm tra kiểm soát của lực lượng chức năng.
Người dân cũng cần chú ý chấp hành đúng quy định khi tham gia giao thông để tránh những tai nạn đáng tiếc xảy ra và có những ngày nghỉ lễ an toàn.
Nhân dịp kỷ niệm 74 năm.
Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an đã đến đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trước anh linh của người, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an bày tỏ lòng thành kính, biết ơn vô hạn trước những công lao to lớn của người đối với sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng và dân tộc Việt Nam nói chung.
Với lực lượng công an nhân dân nói riêng, nguyện phấn đấu đi theo con đường mà Chủ tịch Hồ Chí Minh và Đảng ta đã lựa chọn, tiếp tục phát huy truyền thống của lực lượng công an nhân dân, tận trung với Đảng, tận hiếu với dân, xứng đáng với sự tin tưởng của Đảng, Nhà nước trên lĩnh vực bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tiếp đó, đoàn đã đến đặt vòng hoa và tưởng niệm tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn, thành phố Hà Nội.
Phát biểu tại hội nghị giao ban để đánh giá tình hình, kết quả công tác công an tháng 8, triển khai nhiệm vụ trọng tâm tháng 9 năm 2019, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an ghi nhận.
Trong tháng 8, công an các đơn vị địa phương đã tích cực hệ thống thông tin, phân tích và dự báo sát tình hình liên quan đến an ninh trật tự, tham mưu với lãnh đạo Đảng, Nhà nước và lãnh đạo Bộ Công an nhiều chủ trương, đối sách, góp phần bảo đảm an ninh, lợi ích quốc gia, thực hiện có hiệu quả các chính sách đối ngoại của đất nước.
bộ trưởng đề nghị công an các đơn vị địa phương tăng cường biện pháp nghiệp vụ bảo đảm hai tháng chín